Hôm nay, Quốc hội dành cả ngày thảo luận tại hội trường về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Trước nỗi lo văn hóa, đạo đức trong xã hội ngày càng xuống cấp, nhiều đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi.
Liệu chúng ta đã đặt văn hóa tương xứng với phát triển kinh tế xã hội chưa?
Phát biểu tại phiên thảo luận, đại biểu Nguyễn Quốc Hưng, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội vui mừng trước những thành tựu về kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, cùng với tín hiệu mừng vẫn còn nhiều nỗi lo, nhất là nỗi lo xuống cấp văn hóa đạo đức trong xã hội.
Đại biểu Nguyễn Quốc Hưng đặt câu hỏi liệu chúng ta đã thực sự nhận thức, hành động, đặt văn hóa tương xứng với phát triển kinh tế xã hội hay chưa?
Cử tri cho rằng nếu chúng ta chỉ tập trung vào phát triển kinh tế.
Mà xem nhẹ văn hóa thì sự phát triển kinh tế không những không bền vững mà còn để lại những hệ lụy xã hội khó lường.
Cử tri cũng cho rằng Chính phủ đầu tư cho văn hóa chưa tương xứng với đầu tư cho kinh tế.
Và cử tri cũng nêu một cái ví dụ cụ thể là khu di tích Thành Nội Huế là di sản văn hóa thế giới, là biểu tượng của văn hóa lịch sử quốc gia.
Và được nhà nước tập trung đầu tư nhiều nhất trong tất cả các di tích quốc gia.
Mà trong hơn 18 năm qua.
Khu di tích này và cả không gian văn hóa xung quanh khu di tích chỉ được đầu tư có 1.480 tỷ.
Chưa bằng đầu tư 1 km đường sắt trên cao và khoảng 1,5 km làm đường ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đại biểu Lưu Thành Công, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long cũng cho rằng.
Kinh tế có phát triển đến đâu đi chăng nữa mà không quan tâm kiến tạo, giữ gìn đạo đức, hình ảnh con người Việt Nam.
Thì chúng ta tự đánh mất chúng ta, việc phát triển kinh tế là vô nghĩa.
Nếu làm tốt được vấn đề này, chúng ta sẽ khắc phục được nhiều hiện tượng tiêu cực trong mối quan hệ giữa người với người.
Khắc phục được bệnh vô cảm, giảm bớt đi các tệ nạn xã hội, việc quản lý nhà nước sẽ nhẹ nhàng hơn.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị chính phủ có chương trình hành động cụ thể về văn hóa thể thao trong thời kỳ mới.
Nhằm làm cho văn hóa thực sự là nền tảng tinh thần của xã hội.
Là mục tiêu, động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vì sự bình an của xã hội.
Vì hạnh phúc, sức khỏe, vật chất, tinh thần của nhân dân.